Với tội danh giết người và cướp tài sản, bị cáo Lê Lâm Trường, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đã phải nhận bản án tử hình.
Điều đáng nói, nạn nhân chính là chị gái ruột của hung thủ.
Theo cáo trạng vào tối ngày 7 tháng 3 năm 2021, vợ chồng ông Lê Văn Được và bà Nguyễn Thị Tuyết Nga, trú tại xã Tân Phú, huyện Châu Thành đi vắng.
Nên nhờ con gái là Lê Thị Kim An sinh năm 1986 đến ngủ trông coi nhà cùng với em trai là Lê Lâm Trường.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, thấy mọi người xung quanh đã ngủ, Trường lấy cây sắt giấu sau lưng, đi vào phòng của An và dùng thanh sắt đập trúng vùng đầu và mặt của An nhiều nhát khiến nạn nhân bất tỉnh.
Trường vào phòng của ông Được dùng máy cắt sắt phá khóa tủ lấy 100 triệu đồng và 30 chỉ vàng của vợ chồng ông Được rồi rời khỏi hiện trường.
Sau khi Trường bỏ đi, Lê Thị Kim An đã thức giấc nên gọi điện thoại cho cha để biết sự việc, đến đưa An đi cấp cứu nhưng An đã tử vong ngay sau đó.
Vào ngày 12 tháng 3 năm 2021.
Trường bị khởi tố điều tra. Đến ngày 13 tháng 4 năm 2021, Trường bị bắt truy nã khi đang lẩn trốn tại thành phố Đà Nẵng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Lâm Trường tử hình về tội giết người, 12 năm tù về tội cướp tài sản. Tổng hợp hình phạt đối với Trường là tử hình.